Iran đang nỗ lực mở rộng quan hệ với các nước trên thế giới, trong đó có khu vực Đông Nam Á, mà một trọng tâm là Việt Nam.
Mới đây có đoàn 30 doanh nghiệp Iran đã sang Việt Nam tìm hiểu cơ hội đầu tư kinh doanh, làm việc với Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Đại sứ mong muốn đến năm 2020, kim ngạch thương mại hai nước sẽ tăng lên 2 tỷ đô la Mỹ.
Iran cũng mong muốn hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực ngân hàng, mong muốn thành lập một ủy ban hỗn hợp trong lĩnh vực này để thúc đẩy hợp tác.
Chiều nay ngày 24 tháng 5, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Tổng Giám đốc Tập đoàn Siemens Đức, ông Joe Kaeser đang có chuyến thăm Việt Nam để thúc đẩy hợp tác phát triển.
Tại buổi tiếp, ông Yukesher cho biết ông vừa có một cuộc gặp gỡ rất thành công với phía Việt Nam.
Trong đó hai bên đã trao đổi về khả năng phát triển hạ tầng giao thông như xây dựng sân bay, đường cao tốc.
Ông nhìn nhận phát triển hạ tầng giao thông là tiền đề để tiến hành công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Sau cuộc gặp gỡ đối thoại với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhân dịp Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF tại Davos, Thụy Sĩ vào đầu năm nay.
Tổng giám đốc Siemens bày tỏ mong muốn tiếp tục hợp tác với Việt Nam để làm sao mang làn sóng của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư phát triển ở Việt Nam.
Ông hy vọng hai nước có thể hình thành khung hợp tác trong lĩnh vực này để các doanh nghiệp có thể cùng nhau hiện thực hóa.
Đánh giá cao các ý kiến của Tổng Giám đốc Tập đoàn Siemens, Thủ tướng cho biết Việt Nam với hơn 90 triệu dân là cửa ngõ vào thị trường ASEAN.
Không những thế, đến nay Việt Nam đã ký kết 12 hiệp định thương mại tự do FTA với các đối tác lớn trên thế giới và đang tiếp tục đàm phán thêm 4 FTA.
Tiếp cận Việt Nam thì Siemens có thể tiếp cận thị trường rộng lớn.
Thủ tướng mong muốn Siemens hợp tác toàn diện hơn với Việt Nam, không chỉ trong lĩnh vực dịch vụ mà cả sản xuất, đầu tư.
Trong các lĩnh vực mà Việt Nam có kim ngạch xuất khẩu lớn và làm sao những ý tưởng của Siemens trong cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư có thể được chuyển giao mạnh mẽ ở Việt Nam.
Tinh thần là đẩy mạnh hợp tác lên tầm cao mới, Thủ tướng nói và nhấn mạnh cơ sở hợp tác bền vững, lâu dài, hai bên cùng có lợi.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì kiểm tra làm rõ các vấn đề báo chí phản ánh liên quan đến hoạt động đóng mới, nâng cấp, đăng kiểm tàu cá.
Theo Nghị định 67 của Chính phủ về một số chính sách phát triển thủy sản.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì kiểm tra, làm rõ các vấn đề báo chí phản ánh liên quan đến hoạt động đóng mới, nâng cấp, đăng kiểm tàu cá.
Theo Nghị định 67, kịp thời đề xuất xử lý nghiêm sai phạm.
Bên cạnh đó, chủ động rà soát, sửa đổi, bổ sung theo thẩm quyền các tiêu chuẩn, quy chuẩn liên quan đến tàu cá vỏ thép, vỏ gỗ, vỏ vật liệu mới để đảm bảo chất lượng an toàn cho tàu cá khi hoạt động thủy sản trên biển.
Chỉ đạo các tỉnh thành phố ven biển trực thuộc Trung ương tăng cường giám sát, kiểm tra hoạt động đóng mới, nâng cấp tàu cá theo Nghị định 67 trên địa bàn.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn báo cáo Thủ tướng Chính phủ kết quả thực hiện các nhiệm vụ trên trước ngày 30 tháng 6 năm 2015.
Chiều nay ngày 24 tháng 5 tại Hà Nội đã diễn ra Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ tư của Hội xuất bản Việt Nam nhiệm kỳ khóa 3 và tổng kết đánh giá vai trò của Hội xuất bản Việt Nam.
Đồng thời đưa ra giải pháp nhằm đóng góp tích cực hơn nữa vào việc xây dựng và phát triển sự nghiệp xuất bản Việt Nam trong nhiệm kỳ khóa 4.
Đại hội đã tổng kết những ưu nhược điểm đã làm được trong 5 năm qua, đồng thời lắng nghe những tổng kết của ban kiểm tra.
Đã làm được theo đúng tôn chỉ mục đích của Hội Xuất bản Việt Nam, góp phần không nhỏ cho sự phát triển của ngành xuất bản, phát hành sách Việt Nam.
Trong đại hội, ông Đỗ Quý Doãn, Chủ tịch Hội xuất bản Việt Nam khóa 3, công bố kết quả bầu cử Ban chấp hành Hội xuất bản Việt Nam khóa 4, gồm 31 đồng chí.
Ban chấp hành đã họp và bầu ông Hoàng Vĩnh Bảo, Thứ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, làm Chủ tịch Hội xuất bản Việt Nam khóa 4.
Các phó chủ tịch gồm các ông Lê Hoàng, Nguyễn An Tiêm, Nguyễn Nguyên, Hoàng Phong Hà. Trong nhiệm kỳ 4 2017-2022 của Hội Xuất bản Việt Nam được kỳ vọng sẽ có nhiều bước phát triển tốt hơn nữa, xứng đáng với vai trò và vị thế của Hội Xuất bản Việt Nam hiện nay.
Chiều nay tại di tích Hải Vân Quan, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng và Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức lễ công bố quyết định đón nhận bằng di tích quốc gia Hải Vân Quan.
Đã nhiều năm qua, do chưa được phân định ranh giới hành chính giữa hai địa phương là thành phố Đà Nẵng và tỉnh Thừa Thiên Huế, nên di tích đặc biệt này đã bị xuống cấp trầm trọng.
Vào cuối năm 2016, hai địa phương này lần đầu tiên đã cùng ngồi lại để tìm cách cứu di tích Hải Vân Quan.
Xây dựng kế hoạch hành động cùng bảo vệ Hải Vân Quan và đệ trình hồ sơ lên Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch đề nghị công nhận Hải Vân Quan là di tích quốc gia.
Đến ngày 14 tháng 4 năm 2017, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện đã ký quyết định số 1531 xếp hạng di tích lịch sử và kiến trúc nghệ thuật quốc gia Hải Vân Quan.
Nằm ở độ cao 490 m so với mực nước biển, Hải Vân Quan là cụm bố phòng quân sự với nhiều công trình gồm hệ thống thành lũy, nhà kho, trụ sự, pháo đài thần công.
Sử sách ghi lại rằng Hải Vân Quan xây từ đời Trần và được trùng tu vào thời Nguyễn năm Minh Mạng thứ bảy 1800.
Năm 1835, vua Minh Mạng đã cho khắc Hải Vân Quan cùng với sông Vĩnh Điện và cửa Hàn Giang lên dụ đỉnh để làm quốc bảo.
Lịch sử nhiều thời ghi nhận, Hải Vân Quan đã phát huy hữu hiệu tác dụng của những con mắt thần trông đất giữ nước.
Qua bao biến thiên lịch sử, Hải Vân Quan với những dấu tích xưa huy hoàng vẫn còn vang bóng trước thời gian.
Suốt bao chặng đường dài dựng và giữ nước, đèo Hải Vân và Hải Vân Quan đã đi vào cuộc sống tâm thức người Việt và đi vào nghệ thuật bởi sự trân trọng, bởi cảm xúc, bởi tình yêu.
Đến thời điểm trước tháng 5 năm 2017, công trình này hiện chưa được khoanh vùng bảo vệ, chưa được công nhận là di tích dù là cấp tỉnh.
Di tích Hải Vân Quan được xếp hạng di tích lịch sử và kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia sẽ tạo cơ sở cho việc phục hồi, tu bổ, tôn tạo cũng như phát huy giá trị danh thắng được mệnh danh là thiên hạ đệ nhất hùng quan này.
Ngay sau lễ công bố và đón nhận bằng di tích quốc gia, lãnh đạo hai địa phương đã cùng ký kết bản ghi nhớ về phối hợp quản lý di tích và cắm mốc khoanh vùng bảo vệ di tích Hải Vân Quan. Đây là một tín hiệu vui và bước khởi đầu để trả đúng giá trị của một di tích lịch sử mang tầm vóc to lớn gắn liền với quá trình mở mang bờ cõi của cha ông. Sáng nay, cơ quan.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Tiến hành tiêu hủy toàn bộ đàn vịt gần 1.000 con, phun tiêu độc khử trùng môi trường bằng vôi bột, bencoxit, cloramin, hướng dẫn người dân cách phòng bệnh cho đàn gia cầm. Ngày 22 tháng 5, lực lượng thú y địa phương cũng đã tiêu hủy hơn 600 con gà của gia đình ông Tuyên bị nhiễm cúm.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa tổ chức trao thưởng cho đoàn học sinh Việt Nam tham dự kỳ thi Khoa học Kỹ thuật Quốc tế năm 2017. Việt Nam có 8 dự án tham dự thi thì có 5 dự án đoạt giải chính thức của hội thi.
Trong năm dự án đoạt giải chính thức, giải ba thuộc về dự án cánh tay robot cho người khuyết tật của em Phạm Huy.
Trường Trung học phổ thông thị xã Quảng Trị. 4 dự án đạt giải tư thuộc về đoàn học sinh trường Trung học phổ thông chuyên Trần Phú, Hải Phòng.
Trường Trung học phổ thông chuyên Khoa học Tự nhiên, Trường Đại học Khoa học Tự nhiên, Trường Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong, Thành phố Hồ Chí Minh và một dự án của Trường Trung học phổ thông chuyên Bảo Lộc, Lâm Đồng.
Ngoài ra có 4 dự án giành giải đặc biệt của các tổ chức khoa học công nghệ và doanh nghiệp trao tặng. Với thành tích này, đoàn Việt Nam xếp thứ 3 trong tổng số 78 nước tham dự. Em sẽ tiếp tục phát triển cái tay của mình bằng cách là tức là nâng cấp các cái phần công nghệ và có thể khiến làm nó nhỏ gọn hơn và tiếp tục phát triển các cái thành phần của nó và có thể để có thể đưa.

ngoài ra có bốn dự án giải đặc biệt của các tổ chức khoa học công nghệ và doanh nghiệp trao tặng
Viên đã nhất trí thúc đẩy kế hoạch đàm phán lại các điều khoản trong hiệp định này. Hiện Nhà Trắng chưa quyết định sẽ đàm phán ba bên hay tiến hành với từng nước riêng lẻ.
nhà trắng chưa quyết định sẽ đàm phán ba bên hay tiến hành với từng nước riêng lẻ